Thời gian qua, một số cụ già bị kẻ giả danh công an gọi điện, dọa liên quan đến đường dây ma túy, rửa tiền, nợ ngân hàng.
Họ đã lo sợ làm theo lời kẻ lừa đảo dẫn đến mất hàng chục tỷ đồng.
Ngày 14 tháng 5, Công an Hà Nội cho biết, một cô ba 77 tuổi ở quận Tây Hồ đã bị mất gần 18 tỷ đồng khi sập bẫy thủ đoạn giả danh cơ quan công an gọi điện.
Cụ thể vào ngày 5 tháng 5, Công an quận Tây Hồ tiếp nhận thụ lý đơn tố giác của bà T, 77 tuổi, trú tại quận Tây Hồ, Hà Nội về việc chiếm đoạt tài sản.
Theo đơn trình báo, bà T có nhận được điện thoại của một đối tượng tự xưng là cán bộ công an quận Hoàn Kiếm, nói bà đang nợ ngân hàng 63 tỷ đồng.
Sau đó đối tượng yêu cầu bà chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để xác minh.
Do lo sợ, bà T đã chuyển khoản 6 lần với tổng số tiền là gần 18 tỷ đồng cho đối tượng.
Sau đó bà T biết mình đã bị lừa nên đã lên cơ quan công an trình báo.
Bà Tê tường trình số tiền 18 tỷ đồng có được là do kinh doanh đất đai nhiều năm qua.
Những người dân sống xung quanh nhà bà T cho biết, bà sống khá khép kín, ít giao du với hàng xóm láng giềng.
Theo Công an Hà Nội, đây là thủ đoạn rất cũ, mặc dù cơ quan chức năng đã liên tục cảnh báo về thủ đoạn lừa đảo, chiếm đoạt tài sản này, nhưng nhiều người vẫn mất cảnh giác và sập bẫy.
Ngay mới đây, Công an quận Hà Đông cũng đang điều tra xác minh vụ giả danh cán bộ công an lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền 15 tỷ đồng.
Nạn nhân là bà P, 68 tuổi, trú tại Hà Đông, Hà Nội.
Cụ thể ngày 5 tháng 4, bà P nhận được điện thoại của một đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Người này nói căn cước công dân của bà P có liên quan đến đường dây buôn bán ma túy rửa tiền.
Nếu bà P không chứng minh được mình không liên quan thì vài ngày nữa sẽ bắt bà.
Do lo sợ nên bà P đã chuyển tiền vào tài khoản của các đối tượng để xác minh.
Theo Công an Hà Nội, nạn nhân đã thực hiện 32 lần chuyển khoản với tổng số tiền là 15 tỷ đồng cho đối tượng.
Sau đó bà P biết mình đã bị lừa nên đã trình báo cho cơ quan công an.
Hồi tháng 2, cũng có một người phụ nữ 59 tuổi ở Tây Hồ bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền là 1,4 tỷ đồng.
Theo trình báo, nạn nhân là bà T, người phụ nữ nhận được điện thoại của một đối tượng tự xưng là cán bộ công an.
Người này nói bà có liên quan đến vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và yêu cầu bà kết bạn Zalo.
Sau đó bà nhìn thấy một người mặc trang phục công an nhân dân trong cuộc gọi video yêu cầu bà phải chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để xác minh.
Lúc này, bà T đã chuyển 1,4 tỷ đồng cho đối tượng. Sau đó bà biết mình đã bị lừa nên đã trình báo cơ quan công an.
Tương tự những trường hợp trên, cũng khoảng một năm về trước, ông L 71 tuổi, một đại gia ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã liên tiếp nhận được cuộc gọi có hình ảnh từ những người tự xưng cán bộ.
Công an. Khi làm theo hướng dẫn của những đối tượng giả danh này, ông L đã mất gần 15 tỷ đồng.
Xa hơn, vào hồi tháng 3 năm 2022, một giáo sư 83 tuổi Hà Nội cũng đã mất 750 triệu đồng sau chuỗi ngày bị kẻ giả danh công an khống chế tâm lý qua điện thoại.
Từ những vụ việc nêu trên, câu hỏi đặt ra là điều gì khiến các giáo sư đại gia, những người từng trải vẫn sập bẫy lừa đảo qua những cuộc gọi điện thoại?
Nói về vấn đề trên, luật sư chuyên gia tâm lý tội phạm Ngô Huỳnh Phương Thảo cho biết.
Giáo sư đại gia người già, họ chỉ biết chuyên ngành mà họ quan tâm, không hiểu hết mọi vấn đề của cuộc sống.
Chính vì vậy, không khó hiểu khi trở thành nạn nhân của những kẻ lừa đảo.
Đặc biệt với những người già thường hay thờ ơ với nguy cơ an ninh, an toàn của mình cho đến khi trở thành nạn nhân của tội phạm.
Để bảo vệ được mình, chuyên gia tội phạm học cho biết, mọi người cần phải thường xuyên cập nhật tình hình thời sự, an ninh trật tự.
Nắm bắt được các phương thức, thủ đoạn của tội phạm lừa đảo, lúc đó mới có thể nhận diện và biết cách phòng tránh.
Luật sư Thảo cũng nhấn mạnh, bất kỳ ai cũng có thể trở thành nạn nhân của tội phạm lừa đảo.
Chính vì vậy, chỉ những người hiểu chuyện gì đang diễn ra trong xã hội và đọc khuyến cáo.
Cảnh báo từ cơ quan chức năng mới có thể tự bảo vệ được túi tiền của mình.
Chuyên gia tội phạm học khuyến cáo, lực lượng chức năng không bao giờ làm việc thông qua điện thoại và mạng xã hội.
Khi làm việc xác minh điều tra với cá nhân, họ sẽ cử cán bộ đến làm việc trực tiếp.
Hoặc có văn bản thông báo, triệu tập gửi đến chính quyền địa phương, thân nhân gia đình và người mà cơ quan công an muốn làm việc.
Người dân và đặc biệt là những người già cần phải đề cao cảnh giác khi nhận được những điện thoại từ người lạ.
Họ có thể xưng là cán bộ cơ quan nhà nước và cơ quan tư pháp tiến hành tố tụng hình sự để thông báo yêu cầu điều tra vụ án qua điện thoại.
Bên cạnh đó, các nhóm đối tượng lừa đảo có thể giả danh nhân viên ngân hàng, bưu điện, bảo hiểm, thanh tra hải quan.
Yêu cầu nhận tiền, quà biêu phẩm có giá trị lớn.
Họ cũng có thể đóng các khoản phí, trả các khoản nợ không xác định.
Khi nhận được các cuộc điện thoại có dấu hiệu nêu trên, người dân cần phải bình tĩnh, không lo sợ.
Nhanh chóng liên lạc với người thân, bạn bè để được tư vấn.
Trường hợp có nghi ngờ về hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản thì cần phải kịp thời thông báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Cơ quan công an nhìn nhận, thời gian gần đây, thủ đoạn mạo danh cơ quan tư pháp thực hiện các cuộc gọi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tiếp tục tái diễn và thường nhắm vào những đối tượng người cao tuổi.
Đề nghị người dân thường xuyên nhắc nhở, phổ biến thủ đoạn mạo danh cơ quan tư pháp, ngân hàng, bưu điện.
Thực hiện các cuộc điện thoại lừa đảo đến người thân trong gia đình, đặc biệt là người cao tuổi để tránh bị mất tiền đồ ăn.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an cũng sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Tuyệt đối không yêu cầu người dân truyền tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện những trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Theo thống kê từ cơ quan công an, số lượng vụ việc liên quan đến hình thức lừa đảo này đã tăng lên trong thời gian gần đây.
Công an các địa phương liên tục cảnh báo người dân về các chiêu trò lừa đảo này, bên cạnh đó khuyến cáo tăng cường cảnh giác.
Trên cổng cảnh báo an toàn thông tin ghi nhận có gần 16 phản ánh lừa đảo trực tuyến trong năm 2023.
Đã gây thiệt hại 390.000 tỷ đồng, tương đương 3,6 GDP.
Trong đó có 91% thông tin liên quan đến lĩnh vực tài chính, tăng 64,78% so với năm 2000.
Tỷ lệ người dùng thiết bị di động, mạng xã hội nhận tin nhắn cuộc gọi lừa đảo trực tuyến là 70.
Trước đó ngày sáu tháng 4, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao đã phối hợp giả soát 28 người bị hại.
trong các vụ án liên quan đến lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó các đối tượng liên quan đã giả danh cán bộ công an, viện kiểm soát, tòa án, lừa đảo qua điện thoại, mạng xã hội.
Để rồi đe dọa người dân rằng họ có liên quan đến vụ án ma túy bắt cóc trẻ em rửa tiền.
Một số nạn nhân còn bị kẻ gian đe dọa bằng cách thông báo thuê bao di động của họ liên quan đến hành vi trái pháp luật và sẽ cắt thuê bao.
Các nhóm đối tượng còn thông báo bị hại sắp có lệnh bắt tạm giam, phong tỏa tài sản, có trường hợp kẻ lừa đảo làm giả lệnh bắt cửa qua mạng xã hội.
Khi nạn nhân lo sợ, chúng yêu cầu họ phải đến ngân hàng đăng ký tài khoản và dịch vụ ngân hàng điện tử, cung cấp thông tin đăng nhập, mã OTP cho chúng.
Thậm chí có người đã đi rút sổ tiết kiệm, vay tiền gửi vào tài khoản mới mở.
Khi chiếm được quyền quản lý tài khoản, tội phạm sẽ chuyển hết tiền qua các tài khoản khác của chúng rồi chiếm đoạt.
Cơ quan công an xác định có 28 bị hại trên địa bàn thành phố Hà Nội đã bị chiếm đoạt tổng số tiền là 36 tỷ đồng.
Trong số này, một trường hợp là vợ chồng hưu trí, có con làm trong ngành công an, cũng đã bị chiếm đoạt 10 tỷ đồng.
Một trường hợp khác là vợ chồng lớn tuổi cũng bị mất 10 tỷ đồng.
Một số nạn nhân, người nhà làm trong ngân hàng vẫn bị kẻ gian lừa đảo chiếm gần 700 triệu đồng.
Thậm chí có bị hại còn rút cả tiền tiết kiệm và tiền bán khoảng 20 cây vàng với tổng cộng là 1,9 tỷ đồng để gửi.
Cũng theo cơ quan công an, các nhóm đối tượng lừa đảo đã sử dụng 18 tài khoản ngân hàng nhận tiền từ các bị hại bao gồm.
Ba tài khoản ngân hàng VPBank, hai tài khoản mở tại VIB, hai tài khoản mở tại TPBank, hai tài khoản mở tại Techcombank.
Còn lại là các tài khoản mở tại MB Bank, AB Bank, Vietinbank, Vietbank, Vietcombank, ACB, SHB.
Công an tp Hà Nội tiếp tục đề nghị người dân cần phải nâng cao cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn nêu trên.
Tránh mắc bẫy của nhóm đối tượng xấu.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ gửi trực tiếp giấy mời, giấy triệu tập.
Hoặc gửi qua công an địa phương. Tuyệt đối không yêu cầu người dân truyền tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện những trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất.